Với mục tiêu là tạo dựng môi trường sống an toàn, lành mạnh cho phụ nữ và trẻ em.
Hội Liên hiệp Phụ nữ tỉnh Tuyên Quang đã triển khai thực hiện thí điểm mô hình.
Làng quê an toàn tại xã Lưỡng Vượng, thành phố Tuyên Quang.
Sau hơn một năm triển khai thì mô hình đã cho thấy những hiệu quả tích cực.
Giúp nâng cao kiến thức cho hội viên và nhân dân về bình đẳng giới.
Phòng ngừa xâm hại tình dục và bạo lực đối với phụ nữ và trẻ em trên địa bàn.
Cuối tháng 7 năm 2019, Chi hội Phụ nữ thôn 2 xã Lưỡng Vượng, thành phố Tuyên Quang.
Thành lập mô hình điểm làng quê an toàn với 70 thành viên tham gia.
Hoạt động theo nguyên tắc tự nguyện, tự giác dưới sự quản lý của Hội Liên hiệp Phụ nữ xã.
Sinh hoạt định kỳ một lần một tháng theo các chuyên đề cụ thể.
Từ khi thực hiện mô hình, nhận thức của hội viên và nhân dân về an toàn.
Đối với phụ nữ và trẻ em trong thôn được nâng lên rõ rệt.
Các thành viên trong mỗi gia đình đều thay đổi nhận thức về bình đẳng giới.
Cách bảo vệ chăm sóc phụ nữ và trẻ em, trong thôn không xảy ra tình trạng bạo lực gia đình.
Hội viên phụ nữ đã mạnh dạn chia sẻ kiến thức, kỹ năng xây dựng gia đình.
Làng quê chúng tôi thôn 2 lúc nào cũng xanh sạch đẹp, vui vẻ cuộc sống.
Con cháu ông bà mẫu mực, con cháu Thảo Hiền lúc nào cũng xứng đáng.
Là một điểm, là một thôn điểm của làng quê an toàn mà xã đã và tỉnh đã chọn.
Hội phụ nữ xã Lưỡng Vượng.
hội phụ nữ xã lưỡng có gần một hai trăm linh hội viên tham gia sinh hoạt ở mười một tri hội
Để tạo môi trường sống an toàn, xanh sạch đẹp cho phụ nữ và trẻ em.
Các tri hội phụ nữ trên địa bàn đã tích cực tuyên truyền vận động hội viên.
Thực hiện giữ gìn vệ sinh đường làng ngõ xóm, khuôn viên nhà cửa vào những ngày cuối tuần.
Các tri hội phát triển và duy trì các nhóm thể dục thể thao.
Tại nhà văn hóa thôn vào các buổi tối trong tuần.
Sau hơn một năm hoạt động thì triển khai thực hiện mô hình.
Thì cũng đã góp phần nâng cao kiến thức cho chị em hội viên phụ nữ về xây dựng gia đình.
Chăm sóc, bảo vệ, phát triển trẻ em, phòng chống bạo lực gia đình.
Mô hình làng quê an toàn gắn với xây dựng nông thôn mới đã từng bước nâng cao đời sống.
Tạo môi trường an toàn cho phụ nữ và trẻ em tại địa phương.
Bước đầu cho thấy hiệu quả và là mô hình tốt cần được nhân rộng trong thời gian tới.